Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm tham nhũng buôn lậu Công an thành phố Hải Phòng cho biết.
Đơn vị vừa khởi tố bị can, bắt tạm giam 3 giám đốc doanh nghiệp nhập khẩu phế liệu rác thải bẩn về nội địa tiêu thụ.
Qua điều tra xác minh, ngày 12 tháng 9, Cục Hải quan thành phố Hải Phòng đã ra hai quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Về tội vận chuyển trái phép hàng hóa qua biên giới.
Đối với hai công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Hương Quỳnh Cẩm Hưng, địa chỉ thôn Đồng Quan.
Xã Cẩm Hưng, huyện Cẩm Giang, tỉnh Hải Dương và công ty cổ phần DFG 49 Phạm Hồng Thái.
Phường Quang Trung, thành phố Hải Dương, tỉnh Hải Dương, đồng thời chuyển hồ sơ vụ án cho cơ quan.
Cảnh sát điều tra công an thành phố Hải Phòng để điều tra theo thẩm quyền.
Sau thời gian tập trung cao xác minh, nghiên cứu tài liệu trong hồ sơ, lực lượng phòng cảnh sát điều tra.
Tội phạm tham nhũng buôn lậu công an thành phố đã xác định nhóm đối tượng thực hiện hành vi làm giả.
Các giấy tờ hai công ty trên trong hồ sơ hải quan để nhập khẩu trái phép hơn 10.560 tấn nhựa.
Phế liệu rác thải bẩn trị giá hơn 11 tỷ đồng, trong đó có Nguyễn Ngọc Hiếu, giám đốc công ty.
Trách nhiệm hữu hạn dịch vụ thương mại Hà Nam, sinh năm 1974, ở 42B trên 369 Văn Cao.
Phường Đằng Lâm, quận Hải An và Nguyễn Bá Toàn, sinh năm 1992, ở số 3 đường 208.
Thôn An Dương, xã An Đồng, huyện An Dương. Hiện vụ việc đang được cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an thành phố Hải Phòng tiếp tục điều tra mở rộng.